Một vụ dẫn đến nổ súng vừa xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng ngày 22 tháng 9 trên đường DT 753B đoạn đi qua hai địa bàn giáp danh xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú và xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng đều thuộc tỉnh Bình Phước khiến 3 người bị thương.
Đây là vụ việc gây hoang mang dư luận trong mấy ngày vừa qua trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Ghi nhận của phóng viên tại hiện trường vụ án, trên mặt đường nhựa có nhiều vết máu, hung khí, cùng một khẩu súng và một băng đạn rời, được lực lượng chức năng bảo vệ nghiêm ngặt để phục vụ điều tra.
Theo thông tin ban đầu, trưa 22 tháng 9, ông Lê Văn Khánh, chú xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, đang ở nhà thì có một nhóm người đi ô tô tìm đến.
Sau đó hai người xuống xe hành hung ông Khánh. Thấy sự việc vợ ông chi hô nên nhóm này đã bỏ chạy.
Biết được người đánh mình là Lê Quang Bình nên ông Khánh đã gọi cho anh trai là Lê Văn Hải đến nhà Bình để hỏi chuyện.
Khi gặp nhau, ông Khánh dùng đá ném Bình. Lúc này Bình đã lấy khẩu súng giống súng quân dụng K54 bắn vào chân ông Khánh.
Ông Hải đã vào giật súng.
Cũng bị Bình bắn vào hông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước cho biết đây là vụ án bột phát do mâu thuẫn cá nhân và có liên quan đến vũ khí quân dụng.
Súng mà đối tượng Lê Quang Bình dùng để bắn đối thủ.
Bình thừa nhận đã mua của một người lạ tại khu vực biên giới Campuchia.
Chỉ vì mâu thuẫn trong việc rủ nhau đá gà ăn tiền rồi thách thức lẫn nhau và phát sinh ẩu đả.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo pháp luật.